Thưa quý vị, nhân dịp Tết Bun Pi Mây của Lào và Tết Trôn Trần Nam Thờ Mây của Campuchia.
Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư và lãng hoa chúc mừng.
Tới đồng chí Thông Lun Sĩ Xu Lít, Tổng bí thư Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đồng chí Hun Sen, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Nội dung thư chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có đoạn viết.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam hết sức vui mừng về mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt.
Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả trên các lĩnh vực.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân ở mỗi nước, góp phần giữ vững hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Ở khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Và trưởng ban đối ngoại Trung ương Lê Hoài Trung cũng đã gửi lãng hoa chúc mừng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Campuchia và Lào.
Thưa quý vị, chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã điện đàm trực tuyến với Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Chủ tịch Hội đồng Cố vấn tối cao của Quốc vương Campuchia, Chủ tịch Thượng viện Vương quốc Campuchia.

Trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường, hai chủ tịch nhất trí.
Hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa, trong đó có vai trò hết sức quan trọng của cơ quan lập pháp hai nước và lãnh đạo cơ quan lập pháp hai nước.
Qua điện đàm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng Campuchia đã tổ chức rất thành công cuộc bầu cử Thượng viện với thắng lợi của Đảng Nhân dân Campuchia CPP.
Chúc mừng Chủ tịch CPP Hun Sen được Thượng viện khóa 5 bầu giữ chức Chủ tịch Thượng viện với tín nhiệm rất cao.
Chúc Samdech Chủ tịch trên cương vị mới sẽ lãnh đạo đất nước Campuchia tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn và toàn diện hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, thực hiện thắng lợi cương lĩnh chính trị của CPP giai đoạn.
hai mươi ba 2028, chiến lược ngũ giác giai đoạn 1 đưa Campuchia trở thành nước thu nhập trung bình cao vào năm 2030 và thu nhập cao vào năm 2050.
Việt Nam luôn coi những thành tiệu của CPP, nhà nước và nhân dân Campuchia là nguồn cổ vũ to lớn của mình.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng chuyển lời chúc mừng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam tới Samdech Chủ tịch Hun Sen.
Samdech Chủ tịch Hun Sen trân trọng cảm ơn những lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và lãnh đạo chủ chốt Việt Nam.
Khẳng định những kết quả tốt đẹp trong quan hệ hai nước, Chủ tịch Hun Sen cũng cho biết đã có bài phát biểu trước Thượng viện Campuchia, khẳng định sẽ tiếp tục thúc đẩy vai trò của Thượng viện Campuchia và tăng cường quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp Campuchia với Quốc hội Việt Nam.
Trong bối cảnh khu vực và quốc tế có nhiều biến động phức tạp khó lường, Chủ tịch Hun Sen nhấn mạnh hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn nữa, trong đó có vai trò hết sức quan trọng của cơ quan lập pháp hai nước và lãnh đạo cơ quan lập pháp hai nước, mong muốn tăng cường hợp tác quốc hội, chính phủ, các bộ, ngành và địa phương hai nước, nhất là các tỉnh biên giới hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng, đặt ưu tiên hàng đầu cho việc gìn giữ, phát huy truyền thống đoàn kết, giúp đỡ lẫn nhau giữa hai đảng, hai nước, nâng cao hiệu quả mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.

Chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ đã đóng góp to lớn cho cuộc kháng chiến trường kỳ vì độc lập tự do của dân tộc.
Công đoàn Ngân hàng Việt Nam vận động mỗi cán bộ, công chức, viên chức, người lao động ngành ngân hàng dành một ngày lương để ủng hộ cho hoạt động tri ân của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong phạm vi cả nước với tổng số tiền hơn 22 tỷ đồng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến cho biết, Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xúc động khi tiếp nhận kinh phí ủng hộ của cán bộ, đảng viên, nhân viên, người lao động ngành ngân hàng trong toàn quốc, chung tay cùng với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức các hoạt động tri ân.
Sau khi thống nhất với các cơ quan liên quan và tỉnh Điện Biên, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã xây dựng đề án số 09 ngày 25 tháng 4 năm 2023 về vận động, hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo của tỉnh Điện Biên, đúng theo tinh thần Điện Biên Phủ, 5.000 căn nhà đại đoàn kết.
Đã hoàn thành trong 9 tháng, đồng thời hỗ trợ đợt tiếp theo cho 5 tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình, mỗi tỉnh 100 căn nhà.
Thưa quý vị, tại Luông Pha Băng, Lào, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng đã tham dự hội thảo cấp cao về tận dụng cơ hội phát triển trong bối cảnh thế giới nhiều biến động với vai trò diễn giả chính.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ hội nghị.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương và Bộ trưởng Tài chính ASEAN năm 2024 nhằm thảo luận về các xu hướng phát triển dài hạn trên thế giới và cách thức tận dụng cơ hội để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Chia sẻ kinh nghiệm của Việt Nam, Thống đốc Nguyễn Thị Hồng cho biết, từ một nền kinh tế nông nghiệp với khoảng 90% lao động làm nông nghiệp, sau 38 năm đổi mới và đặc biệt từ sau khi gia nhập WTO, kinh tế Việt Nam đã có sự chuyển dịch tích cực theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa và đạt được những thành tựu ấn tượng.
Cụ thể, cơ cấu GDP theo nhóm ngành từ năm 1986 đến năm 2023 ghi nhận nông nghiệp giảm mạnh từ 38% xuống 12%, công nghiệp tăng từ 29% lên 37%, dịch vụ tăng từ 33% lên 43%.
Một trong những đặc điểm của quá trình chuyển đổi cơ cấu kinh tế của Việt Nam là sự phát triển song hành trên cả lĩnh vực công nghiệp và dịch vụ.
Trong quá trình chuyển dịch này, công tác điều hành chính sách tiền tệ, tín dụng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã góp phần tích cực vào ổn định.
Kinh tế vĩ mô, tạo nền tảng vững chắc để phát triển và thúc đẩy công nghiệp hóa.
Bên cạnh đó, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng chú trọng triển khai công tác chuyển đổi số, chuyển đổi xanh để hỗ trợ, thúc đẩy quá trình chuyển đổi chung của nền kinh tế.
Ngày hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Viện Lúa Quốc tế và Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ khởi động cánh đồng 1 triệu hecta lúa chất lượng cao.
Phát thải thấp tại hợp tác xã Thuận Tiến, xã Thạnh An, huyện Vĩnh Thạnh.
Đây là địa phương đầu tiên trong vùng đồng bằng sông Cửu Long khởi động đề án 1 triệu hecta lúa này.
Cánh đồng thuộc huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ được chọn xuống giống đầu tiên cho đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao, phát thải thấp.
Diện tích thí điểm là 50 ha, hợp tác xã gieo xạ dưới nhiều hình thức bằng cơ giới hóa để so sánh về hiệu quả.
Đồng thời ban hành quy trình và sổ tay hướng dẫn kỹ thuật trong sản xuất lúa.
Đợt này, hợp tác xã sử dụng giống xác nhận, áp dụng quản lý nước ướt khô xen kẽ, áp dụng phân bón cho vùng chuyên biệt.
Dạ hàng bằng máy kết hợp vùi phân, giảm số lần bón phân còn 2 lần một vụ, áp dụng IPM, quản lý bảo vệ thực vật.
Áp dụng máy gặt đập liên hợp cho thu hoạch, thu gom rơm rạ khỏi đồng, làm nấm rơm và phân bón từ rơm, kết hợp bón phân hữu cơ cho lúa.
Đây được xem là định hướng chuyển đổi phương thức canh tác bền vững, hiệu quả và phát thải thấp.
Ngoài thành phố Cần Thơ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã chọn Đồng Tháp, Kiên Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng.
Để triển khai vùng đầu tư thí điểm thực hiện đề án 1 triệu hectare.
Qua đó sẽ phê duyệt hệ số giảm phát thải và nhân rộng phương thức canh tác ra toàn bộ diện tích 1 triệu hectare trong đề án.
Thưa quý vị, Việt Nam là quốc gia có sản lượng gạo xuất khẩu lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây,
Sản xuất lúa gạo ở nước ta đang phải chịu những thiệt hại rất lớn.
Bởi các yếu tố môi trường bất lợi và dịch bệnh do hậu quả của biến đổi khí hậu gây ra.
Đứng trước thực trạng này thì việc ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật mới.
Trong việc nghiên cứu, phát triển nguồn gen lúa gạo là vô cùng quan trọng.
Đây là khu vực trồng thực nghiệm giống lúa Bắc Thơm 7 kháng bệnh bạc lá.
Và giống lúa OM5451 có mùi thơm do các nhà khoa học của Viện Di truyền Nông nghiệp nghiên cứu phát triển.
Thông qua làm chủ công nghệ chỉnh sửa gen.
Cụ thể, nhóm nghiên cứu đã tạo tính kháng bệnh bạc lá phổ rộng cho các giống lúa này.
Bằng công cụ gây đột biến chính xác. Chúng tôi sẽ tạo ra những các giống lúa đột biến chính xác.
Ở những vị trí mong muốn trên các gen đích, từ đó tạo ra những cái tính kháng trong các điều kiện stress để ứng phó với những biến đổi khí hậu ngày nay. Nhóm nghiên cứu đã tạo được các giống lúa mang đặc tính nông sinh học chính.
Không khác biệt so với giống gốc ban đầu.
khi trồng trong điều kiện nhà lưới. Đây là nguồn nguyên liệu cho nghiên cứu chọn tạo.
Và phát triển dòng lúa kháng bệnh bạc lá sau này.
Công nghệ truyền thống thì nó tạo ra những cái biến đổi một cách ngẫu nhiên.
Và chúng ta sẽ mất rất nhiều bước, rất nhiều thời gian, rất nhiều công sức và tiền bạc.
Để chúng ta sàng lọc để tìm ra những cái biến đổi mà tạo ra cái tính trạng mong muốn.
Với công nghệ chỉnh sửa gen, ưu điểm lớn nhất của nó đó là tạo ra một cái đột biến rất chính xác.
Tại chỉ đúng cái gen mà chúng ta đang quan tâm.
Và vì vậy mà rút ngắn được rất nhiều cái thời gian.
Có thể thấy, việc ứng dụng công nghệ trong nâng cao chất lượng, bảo tồn nguồn gen lúa gạo.
Là một trong những ưu tiên của ngành nông nghiệp.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, một trong những nhiệm vụ lớn của ngành.
Là từ nay đến năm 2030 phải tăng cường công tác thu thập, bảo tồn.
Và sử dụng nguồn gen giống lúa để làm nguồn vật liệu di truyền lâu dài.
Hiện đại hóa cơ sở hạ tầng bảo tồn quỹ gen cây trồng quốc gia.
Và số hóa dữ liệu quỹ gen giống lúa.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, trong quý một năm nay đã thu hút vốn đầu tư nước ngoài trực tiếp FDI.
Đạt 48,7 triệu đô la Mỹ.
Trong quý 1 thì tỉnh Hải Dương có 10 dự án cấp mới, số vốn là 31,7 triệu đô la Mỹ.
Và 6 lượt dự án điều chỉnh vốn tăng thêm 16 triệu đô la Mỹ.
Tỉnh Hải Dương hiện có 548 dự án đầu tư nước ngoài còn hiệu lực.
Với tổng vốn là hơn 10 tỷ đô la Mỹ đến từ 27 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thu hút đầu tư trong nước cũng tăng trưởng mạnh.
Cả về số lượng dự án cấp mới cũng như là số vốn đăng ký.
Thời gian tới thì tỉnh Hải Dương sẽ tích cực rút ngắn các thủ tục hành chính.
Lắng nghe, tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các nhà đầu tư.
Thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng là nội dung đang được quan tâm.
Tại cuộc họp lần thứ hai vừa diễn ra của ban soạn thảo dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng bao gồm 21 chính sách.
Trong đó có 10 chính sách tương tự các thành phố khác.
Sáu chính sách sửa đổi bổ sung cho phù hợp với tình hình địa phương và năm chính sách mới.
Trong đó chính sách mới đặc thù được xem là có tính đột phá.
Khác biệt là chính sách về khu thương mại tự do.
Tại dự thảo, lần đầu tiên Đà Nẵng đề xuất thí điểm thành lập khu thương mại tự do Đà Nẵng.
Gắn với cảng Liên Chiểu.
Với thế mạnh về du lịch dịch vụ, chính sách về thương mại tự do sẽ tạo đột phá cho Đà Nẵng.
Tuy nhiên, chính sách về khu thương mại tự do là chính sách mới, trong luật chưa có.
Điều kiện phát triển và cơ chế thu hút đầu tư là vấn đề đặt ra.
Chúng ta không có cái định hướng đột phá về cái việc mà cải cách về thủ tục, trình tự để đầu tư vào cái khu này, mà nó lại giống như là khi mà nhà đầu tư vào các cái khu ngoài khu thương mại tự do, thì tôi cho rằng chúng ta dù chúng ta có bao nhiêu chính sách ưu đãi tốt.
Thì cũng không thu hút được họ vào. Cần phải rà soát.
Góp ý cho các đề xuất của thành phố Đà Nẵng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư đề nghị thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục tiếp thu các chính sách cần được làm kỹ, giải trình thật tốt để bảo đảm tính khả thi và thuyết phục.
Năm cái chính sách mới thì chúng ta phải làm kỹ hơn.
Yêu cầu là làm sao mà nó chặt chẽ và đảm bảo tính khả thi và thuyết phục.
Để mà chúng ta có thể giải trình mà thông qua được ở Quốc hội.
Thì đấy là cái mục tiêu cuối cùng.
Đây là cuộc họp lần thứ hai của ban soạn thảo dự thảo nghị quyết về cơ chế đặc thù phát triển Đà Nẵng.
Sau cuộc họp, thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tiếp thu, sửa đổi và rà soát lại.
Trước khi thống nhất trình lên Chính phủ và Quốc hội ở kỳ họp lần thứ 7 tới đây.
Sáng nay, Bộ Công Thương đã họp trực tiếp và trực tuyến với Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Về công tác quản lý nhà nước đối với lĩnh vực logistics.
Theo báo cáo của Ngân hàng Thế giới công bố năm 2023, Việt Nam đứng vị trí thứ 40.
Trong bảng xếp hạng chỉ số hiệu quả logistics thuộc top 5 ASEAN sau Singapore, Malaysia, Thái Lan.
Và cùng vị trí với Philippines.
Tốc độ tăng trưởng logistics Việt Nam bình quân hàng năm.
Từ 14 đến 16%, đóng góp quan trọng trong việc đưa tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Năm 2023 lên 638 tỷ đô la Mỹ.
Hiện có 45 tỉnh thành đã ban hành kế hoạch phát triển dịch vụ logistics.
Tỉnh thành đã có báo cáo tình hình triển khai hoạt động logistics năm 2023.
Tiếp nối chương trình, bệnh tay chân miệng liên tục gia tăng, nhiều ổ dịch mới xuất hiện.
Nâng cao giá trị đa dụng hệ sinh thái rừng.
Ngày hôm nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về hoạt động tín dụng đen.
Và các phương thức lừa đảo trên mạng xã hội cho công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh.
lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh hà nam đã tổ chức hội nghị tuyên truyền về hoạt động tín dụng đen
Phổ biến tình hình tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Với nhiều chiêu thức ngày càng tinh vi như sử dụng mạng xã hội, website, các ứng dụng cho vay.
Thậm chí lập cả các ứng dụng giả của ngân hàng, công ty uy tín để rụ rỗ mời chào vay tiền.
Công nhân viên chức lao động cũng được cập nhật thông tin về các phương thức thủ đoạn lừa đảo trên mạng.
Như giả danh cơ quan pháp luật, giả danh nhân viên ngân hàng, giả danh cán bộ viễn thông.
Gọi điện thoại khủng bố, lấy thông tin căn cước công dân, lừa đảo trúng thưởng.
Thông qua hội nghị đã giúp công nhân viên chức lao động nhận diện được các phương thức, thủ đoạn.
Và tác hại của tín dụng đen và các phương thức lừa đảo trên mạng xã hội, các biện pháp phòng tránh.
Từ đó bảo vệ bản thân, gia đình cũng như góp phần giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Liên tiếp xảy ra ngộ độc thực phẩm gây hậu quả nghiêm trọng thời gian gần đây.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có công văn gửi các địa phương yêu cầu tăng cường giám sát.
Và xử lý nghiêm các vi phạm liên quan đến ngộ độc thực phẩm.
Đây là yêu cầu cấp bách nhằm bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Cục An toàn thực phẩm cũng đề nghị tăng cường công tác thông tin truyền thông.
Cảnh báo nguy cơ mất an toàn thực phẩm trên địa bàn đến với người dân.
Để chủ động bảo đảm an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm.
Cục An toàn Thực phẩm đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sở An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố Đà Nẵng, tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan trên địa bàn.
Chủ động xây dựng kế hoạch triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm, phòng chống ngộ độc thực phẩm phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Chú trọng thời gian từ tháng 4 đến tháng 8, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Trong đó tập trung vào các cơ sở chế biến suất ăn sẵn, bếp ăn tập thể tại khu công nghiệp, trường học.
Và các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố, kiên quyết xử lý nghiêm và đình chỉ hoạt động.
Đối với các cơ sở không bảo đảm điều kiện an toàn thực phẩm, công khai các hành vi vi phạm.
Kết quả xử lý vi phạm của tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh thực phẩm trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Để cảnh báo kịp thời người sản xuất, kinh doanh và cho cộng đồng. Thưa quý vị, hiện bệnh tay chân miệng đang gia tăng ở khắp các tỉnh thành.
Riêng thủ đô Hà Nội đã có tới 5 ổ dịch. Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác thì cũng đã ghi nhận các ca mắc rải rác.
Dự báo trong thời gian tới là sẽ còn có thể ghi nhận thêm số ca bệnh cũng như là ổ dịch.
Do đó, ngành y tế nước ta cùng chính quyền các địa phương cần giám sát, phát hiện sớm.
Nhất là tại các trạm y tế, trường mầm non, tiểu học để xử lý và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Thời gian này, thành phố Hà Nội ghi nhận từ 60 đến 70 ca tay chân miệng mỗi tuần, với 5 ổ dịch.
Trong đó, chỉ riêng 2 tuần qua đã ghi nhận 3 điểm trường học đang lây nhiễm bệnh tay chân miệng.
Theo Bộ Y tế, trong quý 1, cả nước đã có hơn 6.700 ca, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Y tế cảnh báo bệnh tay chân miệng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Chính vì thế, để chủ động phòng chống bệnh, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới và không để bệnh nhân tử vong.
Người dân cần thực hiện vệ sinh cá nhân, rửa tay bằng xà phòng sạch sẽ, ăn chín, uống sôi.
Thường xuyên vệ sinh nhà cửa, đồ chơi trẻ em, tuyệt đối không chủ quan.
Sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được thăm khám và điều trị.
Thưa quý vị, vừa qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã ký quyết định phê duyệt.
Đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Và một trong những mục tiêu cụ thể của đề án đó là phát triển bền vững nguồn cung nguyên liệu gỗ.
Thông qua việc tổ chức thâm canh, mở rộng diện tích trồng rừng gỗ lớn có chứng chỉ để bảo đảm.
Chủ động cung cấp nguyên liệu cho ngành chế biến gỗ, nâng cao chất lượng đời sống của người dân.
Sống gần rừng và cộng đồng người rừng.
Đề án phát triển giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi.
Là đề án tổng thể giúp phát huy toàn diện các giá trị đa dụng của rừng.
Nhiều điểm mới góp phần phát huy đa giá trị rừng như từ các giá trị trực tiếp như gỗ và lâm sản.
Sang gián tiếp như dịch vụ môi trường rừng, góp phần nâng cao giá trị tổng hợp của hệ sinh thái rừng.
Trên cùng một đơn vị diện tích.
nhiều điểm mới góp phần phát huy đa dụng của hệ sinh thái rừng như từ các giá trị đa dụng của hệ sinh thái rừng
Thì cũng đã phát huy được cái giá trị để mà phục vụ cho.
hiện nay tổng diện tích rừng của việt nam là hơn mười bốn tám triệu ha the eigenlijk người dững ngọn rício
Còn gần 4,7 triệu hectare rừng trồng có thể khai thác, tổ chức sản xuất, phục vụ phát triển kinh tế lâm nghiệp.
Theo ý kiến các chuyên gia, để khai thác hiệu quả diện tích rừng trồng thì cần có những ưu tiên tạo điều kiện cho người dân sống gần rừng.
Và dựa vào rừng để phát triển kinh tế hiệu quả, bền vững.
Bên cạnh đó, cần có đánh giá chặt chẽ đối với việc phát triển các khu sinh thái để giảm thiểu những tác động tiêu cực đến phát triển rừng.
Cũng như khuyến khích các cộng đồng địa phương cùng chung tay tham gia vào phát triển các mô hình.
Phát huy các tiềm năng thế mạnh của địa phương nhưng phù hợp với quy luật tự nhiên.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu, nắng nóng gay gắt kéo dài kèm theo thời tiết hanh khô.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Là địa phương có diện tích rừng lớn, tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo lực lượng kiểm lâm và các địa phương tăng cường các biện pháp chủ động phòng cháy, chữa cháy rừng.
Bản Hua Cẩm là một trong những bản quản lý diện tích rừng lớn của xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên.
Những ngày này, công tác tuần tra kiểm soát, chủ động phòng cháy chữa cháy rừng được các thành viên trong đội xung kích bảo vệ rừng của bản thực hiện thường xuyên, liên tục.
Quán triệt với bà con trước ăn Tết này này, đồng mùa khô hanh này bà con không được đi vào rừng để lấy củi này, không mang lửa đi vào đấy để cháy rừng thì xảy ra lúc đấy thì rất là nguy hiểm.
Thành lập luôn ba cái chốt gác ở ba cái điểm cửa rừng mà có những người ra vào rừng thường xuyên và phân công các đồng chí là trực 24/24 giờ.
Và hàng ngày thì ban chỉ huy của xã thì cũng thường xuyên tuyên truyền tới bà con nhân dân không vào rừng để đốt nương làm rẫy.
Lai Châu hiện có gần 498.800 hectare rừng, tỷ lệ che phủ rừng đạt 52.
Bà con thường đốt nương.
Phục vụ sản xuất nên nguy cơ cháy rừng luôn ở mức cao.
Lai Châu đã chỉ đạo lực lượng kiểm lâm tổ chức ký cam kết bảo vệ phòng cháy chữa cháy rừng tới từng thôn bản.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô, đặc biệt là các khu vực có nguy cơ xảy ra cháy cao.
Chúng tôi đã chỉ đạo hạt kiểm lâm các huyện, thành phố thường xuyên đi tuần tra, kiểm tra và để phát hiện sớm cái lửa rừng.
Cái thứ hai là chúng tôi đã thường xuyên tổ chức tuyên truyền cho bà con cấm sử dụng lửa, đặc biệt là trong cái mùa hiện tại bà con đang đốt nương làm rẫy.
Do thời tiết diễn biến phức tạp nên từ đầu năm tới nay, Lai Châu đã xảy ra 5 vụ cháy làm ảnh hưởng trên 7,7 hecta rừng tự nhiên, rừng trồng.
Bên cạnh sự nỗ lực của các lực lượng chức năng thì rất cần sự chung tay, chung sức, đồng lòng của người dân trong công tác bảo vệ, phòng cháy.
Chữa cháy rừng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam phối hợp với Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội, Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức Diễn đàn Quốc gia năm 2024 với chủ đề Chính sách đối với thanh niên xung phong, thanh niên tình nguyện.
Diễn đàn tập trung vào các nhóm vấn đề.
Các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về chính sách đối với thanh niên xung phong, thanh niên tình nguyện, việc triển khai thực hiện chính sách và các đề xuất kiến nghị có liên quan đến chủ đề của diễn đàn.
Trong khuôn khổ của diễn đàn, các đại biểu đã lắng nghe tham luận và xem phóng sự về việc thực hiện chính sách.
Các đại biểu thanh niên đối thoại chia sẻ với đại diện các bộ ngành, các chuyên gia và các tổ chức về chủ đề của diễn đàn.
Nhằm giúp người sử dụng dịch vụ một cách thuận.
Tiện, nhanh chóng và an toàn.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố Hà Nội đã phối hợp với Liên minh ASIM VPBank chính thức khai trương dịch vụ thẻ vé tháng dạng phi vật lý cho hệ thống vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Việc triển khai ứng dụng thẻ vé tháng ảo là một trong những bước chuyển đổi số nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thủ đô Hà Nội, nâng cao chất lượng quản lý doanh thu và số lượng hành khách, là cơ sở để thành phố triển khai các chính sách vé có tính ưu việt, liên thông giữa các loại hình vận tải, đồng thời góp phần giảm thiểu sử dụng giao thông cá nhân, giảm thiểu ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường.
Theo đó, thẻ điện tử ảo phi vật lý được thiết lập theo tài khoản định danh của khách hàng, hiển thị trên điện thoại di động, có hình ảnh và đầy đủ thông tin như thẻ chip vật lý, gồm mã thẻ, thông tin chủ thẻ, loại đối tượng, thời hạn sử dụng thẻ.
Sử dụng thẻ ảo giúp tiết kiệm chi phí phát hành thẻ vật lý, khách hàng không tốn thời gian, chi phí đi lại để nhận và dán tem trên thẻ vé tháng.
Thẻ ảo có giá trị sử dụng ngay sau khi khách hàng đăng ký thẻ thành công mà không mất thời gian chờ đợi 3 đến 4 ngày lấy thẻ và không mất thời gian xếp hàng dán tem vé tháng như thẻ vật lý, thuận tiện khi đăng ký thẻ, gia hạn thẻ vé tháng cho người thân, theo dõi lịch sử sử dụng dịch vụ của cá nhân.
Với lợi thế có nhiều bãi biển đẹp, Hà Tĩnh đã hình thành nhiều khu du lịch thu hút du khách mỗi khi mùa hè đến.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách, các khu du lịch tại Hà Tĩnh đã khẩn trương đầu tư nâng cấp để sẵn sàng phục vụ du khách trong mùa hè 2000.
Tại khu du lịch biển Xuân Thành, huyện Nghi Xuân, việc chỉnh trang cải tạo cơ sở hạ tầng tại khu vực quảng trường trung tâm đang được triển khai tiến hành.
Sau khi nâng cấp mở rộng, khu vực này sẽ có diện tích gần 11.000 m2. Cùng với đó, hệ thống các khách sạn, cơ sở lưu trú tại đây sẽ được đầu tư đồng bộ để đáp ứng nhu cầu tăng cao của khách du lịch.
Truy tu bảo dưỡng về cơ sở vật chất cũng như các trang thiết bị để đạt tiêu chuẩn của một khách sạn 5 sao trên địa bàn huyện Nghi Xuân.
Thứ hai là khách sạn tập trung vào công tác đào tạo tay nghề cho nhân viên để đảm bảo phục vụ khách hàng một cách tốt nhất.
Còn tại khu du lịch Thiên Cầm, huyện Cẩm Xuyên, các kiosk kinh doanh ăn uống nằm dọc bờ biển đã được di rời, nhường lại không gian cho các hoạt động tắm biển, trải nghiệm, tuyến phố đi bộ.
Hiện việc nâng cấp cơ sở hạ tầng, dịch vụ đang được các nhà hàng, khách sạn gấp rút hoàn thành trước ngày khai trương mùa du lịch biển. Nâng cấp.